Tối ngày 24 tháng 7, đọc được lá thư kêu gọi đi chống dịch của Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Thiếu tá bác sĩ Trần Văn Thành đã xung phong ngay vào điểm nóng tâm dịch thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyện vọng cháy bỏng của thiếu tá, bác sĩ Thành đã được đáp ứng.
Trong những ngày vừa qua, anh đã miệt mài cùng với các đồng nghiệp của mình.
Chăm sóc tận tình, chú đáo cho hơn 170 bệnh nhân nhiễm COVID-19 trong khu cách ly.
Thu dung điều trị COVID-19 của huyện Củ Chi.
Khi biết bác sĩ Thành sẽ xa nhà, chưa xác định ngày về.
Ngày nối ngày sẽ chăm lo cho các ca bệnh mắc covid mười.
Chính người thân của anh cũng không khỏi lo âu.
Nhưng anh đã thổ lộ quyết tâm, việc làm này là mệnh lệnh từ trái tim.
Tổ quốc đang cần mình, các bệnh nhân đang cần mình.
Mình có kinh nghiệm sẽ dốc cả tâm sức để làm việc, nếu không thì day dứt lắm. Mình là bác sĩ mà.
Với bác sĩ Thành, khoảnh khắc khó tả nhất là những lần nhìn thấy bệnh nhân.
Người già lẫn trẻ đều bị nhiễm.
Sau lớp áo bảo hộ, mang chắn khử khuẩn, họ vẫn mang trong mình một trái tim nóng và một nhịp đập chung.
Cùng sứ mệnh trách nhiệm.
Giao phó để ngày tháng Covid, để cuộc sống bình yên sẽ không còn là giấc mơ xa.